Chiều 4 tháng 11, sau khi đi vào đất liền phía Nam Tây Nguyên, bão số 12 đã suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đêm qua, áp thấp nhiệt đới đã đi sang đất liền Campuchia.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, ở Khánh Hòa đã có gió giật mạnh cấp 12, cấp 13.
Ở Bình Định, Phú Yên, Lâm Đồng đã có gió giật mạnh cấp 10, cấp 11.
Các nơi khác ở Tây Nguyên, các tỉnh ven biển Quảng Ngãi, Ninh Thuận có gió giật cấp 7, cấp 9.
Hồi 19 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,4 độ Vĩ Bắc, 106,5 độ Kinh Đông trên đất liền Campuchia.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km, suy yếu và tan dần.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 12.
Kết hợp với không khí lạnh tăng cường mạnh ở vịnh Bắc Bộ.
Vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam tiếp tục có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét. Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Dự báo từ đêm 4 tháng 11 đến ngày 8 tháng 11, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định sẽ có mưa to đến rất to.
Riêng Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa đặc biệt to.